Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa ban hành quyết định ngừng thi công các công trình đào đường.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông và vệ sinh môi trường.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa yêu cầu các đơn vị thi công tạm ngưng đào đường.
trong ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi
Việc ngừng thi công này nhằm đảm bảo trực tự an toàn giao thông và vệ sinh môi trường.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Dương lịch.
Chủ đầu tư tất cả các công trình hạ tầng kỹ thuật có trách nhiệm đôn đốc các tổ chức, cá nhân có liên quan.
Đẩy nhanh tiến độ thi công đào đường, khẩn trương tái lập lại toàn bộ các đoạn đường đã thi công xong.
Thu gọn rào chắn thi công trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.